xét thấy mức độ nguy hiểm của hành vi thủ đoạn manh động của đối tượng
lực lượng công an tỉnh yên bái đã nhanh chóng điều tra xác minh làm rõ vụ án
Cường, thành phố Yên Bái. Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an thành phố Yên Bái đã huy động lực lượng áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức điều tra xác minh. Tuy nhiên, do hiện trường nơi xảy ra vụ việc là đoạn đường vắng, không có đèn đường, xa khu dân cư. Mặt khác, diễn biến sự việc xảy ra rất nhanh, thông tin bị hại cung cấp về đặc điểm đối tượng rất mơ hồ, không rõ ràng. Xét thấy mức độ nguy hiểm của hành vi, thủ đoạn manh động của đối tượng, lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã nhanh chóng điều tra, xác minh, làm rõ vụ án. Chúng tôi đã áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, triển khai tới sâu rộng tới các phường, các xã.
Và phối kết hợp với lực lượng công an các địa phương để tổ chức điều tra xác minh truy xét đối tượng. Thì do.
Đặc điểm xảy ra vụ án là.
Đường vắng người, xa khu dân cư và không có nhân chứng.
Và khi xảy ra sự việc thì do cái tình huống nó nhanh.
Nên cái người bị hại nhận biết về đối tượng cũng không được nhiều cái thông tin.
Sau nhiều ngày đêm truy theo dấu vết, ra soát xác minh hàng trăm đối tượng.
Lực lượng điều tra thấy nổi lên trường hợp Lâm Cường Quốc, sinh năm một nghìn chín.
Chú thôn Đồng Chuối, xã Cường Thịnh, huyện Trấn Yên.
Có nhiều dấu hiệu bất minh nên đã tiến hành triệu tập.
Tuy nhiên, đối tượng đã.
Bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Quá trình truy bắt Lâm Cường Quốc hết sức khó khăn.
Do đối tượng liên tục di chuyển, thay đổi địa điểm và ngụy trang nơi ẩn náu.
Tuy nhiên, do làm tốt công tác phối hợp hiệp đồng giữa các lực lượng.
mười sáu h bốn mươi năm ngày hai mươi bốn tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một
Tại khu vực thôn Ngòi Châu, xã Giới Phiên, thành phố Yên Bái.
Đối tượng Lâm Cường Quốc đã bị bắt giữ.
Do không có tiền sử dụng chất ma túy.
Nên tôi đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Sau đó tôi đã chuẩn bị một dao mèo và một gậy gốm.
Rồi đi ra đoạn cua dốc Trường Bắn và phục ở đó khoảng 30 phút.
Thì tôi thấy một ánh đèn xe máy đi đến.
Thì tôi từ trong bụi đi ra đã vụt ngang mặt người đó.
Sau đó tôi mới biết được là nam thanh niên.
Rồi tôi dựng xe máy của anh đấy dậy và đi về phía.
Lấy xe của anh đấy và đi về phía trường đường Cầu Đền.
Sau khi bị bắt thì tôi đã biết cái hành động của mình.
Là sai trái, tôi đã thành khẩn khai báo.
Tôi rất mong được sự khoan hồng của pháp luật.
Và tôi hứa sẽ không bao giờ tái phạm hành vi như vậy.
Người dân nên lưu ý trong quá trình sinh hoạt.
Lao động sản xuất mà cần phải đi ra khỏi nhà vào ban đêm.
Đặc biệt là khu dân cư, khu nơi vắng người.
Thì nên chuẩn bị cho mình một cái kỹ năng xử lý.
Khi gặp tình huống bất ngờ và đặc biệt là nếu có tình huống xảy ra.
Thì nhanh chóng báo tin cho cơ quan chức năng.
Và chúng tôi đã in số điện thoại của các đường dây nóng.
Của những người có trách nhiệm để nhanh chóng tổ chức điều tra xác minh.
Vụ án đã nhanh chóng được lực lượng công an triệt phá.
Đối tượng đã bị bắt giữ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Đem lại sự bình yên cho nhân dân, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước cuộc bầu cử Quốc hội khóa 15 và Hội đồng Nhân dân các cấp.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Qua 2 ngày xét xử sơ thẩm, sáng nay Tòa Nhân dân tỉnh Vĩnh Long.
Đã tuyên mức án 19 năm tù.
Đối với bị cáo Nguyễn Phước Tân sinh năm 1991.
Chú xã Trung An, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Nguyễn Phước Tân là cán bộ tín dụng của một ngân hàng.
Có trụ sở tại phường 4 thành phố Vĩnh Long.
Từ năm 2018, do không có tiền tiêu xài cá nhân.
Nên Tân đã lợi dụng mối quan hệ quen biết để vay tiền của nhiều người.
Với lý do là đáo hạn ngân hàng cho khách hàng có nhu cầu.
Để tạo niềm tin cho bị hại, Tân còn thuê một số người.
Đóng giả là khách hàng cần vay tiền đáo nợ.
Và làm giả thông báo đồng ý cấp tín dụng của ngân hàng này.
Với các phương thức thủ đoạn gian dối nêu trên.
Từ ngày 25 tháng 7 năm 2019 đến ngày 17 tháng 10 năm 2020.
Tân đã vay mượn của 12 người và chiếm đoạt tổng số tiền gần 34 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, xác định hành vi của Tân đã đủ yếu tố cấu thành tội.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong quá trình điều tra và tại phiên tòa xét xử.
Bị cáo Nguyễn Phước Tân đã thừa nhận hành vi phạm tội theo cáo trạng đã nêu.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phước Tân mức án 19 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến vụ lừa đảo lớn nhất từ trước đến nay ở thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đã đề nghị truy tố, đề nghị đưa ra xét xử.
Đối với bị cáo Châu Thị Mỹ Hiệp, 39 tuổi, chú xã Hoài Tân, thị xã Hoài Nhơn.
Theo kết luận điều tra, từ năm 2017, Châu Thị Mỹ Hiệp hùn vốn làm dịch vụ đáo hạn ngân hàng.
Do hám lợi, bản thân Hiệp lại không đủ tiền nên đã huy động vốn của nhiều người để cho vay lại.
Nhằm hưởng chênh lệch lãi suất. Vì không thu hồi được số tiền đã cho vay.
Và trước áp lực lãi suất của con nợ, Hiệp tiếp tục vay của người này trả cho người kia với lãi suất rất cao.
Đến tháng 10 năm 2018 thì mất khả năng chi trả số tiền gần 135 tỷ đồng.
Sau khi vỡ nợ, Châu Thị Mỹ Hiệp bị khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cho tại ngoại để phục vụ điều tra.
Tuy nhiên, do luôn bị các con nợ hăm dọa nên đối tượng bỏ trốn khỏi địa phương, bị cơ quan chức năng ra lệnh truy nã.
Đến ngày 22 tháng 1 năm 2020, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định bắt khi đang lẩn trốn tại thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai.
Đồn biên phòng Bản Lầu, Bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai vừa kịp thời phát hiện hai công dân có hành vi nhập cảnh trái phép.
Từ Trung Quốc vào lãnh thổ Việt Nam qua địa bàn đơn vị phụ trách.
Tại khu vực biên giới, lực lượng biên phòng phát hiện một công dân đã lội suối Bá Kết nhập cảnh trái phép từ Trung Quốc về Việt Nam.
Qua làm việc, người này khai tên là Hồ Xeo Sấn, sinh năm 1995, trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Sấn cho biết trước đó đã sang Trung Quốc làm thuê, do hiện tại không có việc làm nên đối tượng đã vượt biên giới để về nước.
Và cũng tại khu vực trên, tổ tuần tra biên phòng đã phát hiện Lò Thị Hạnh, sinh năm 1974.
Trú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, đã vượt biên giới nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Qua xác minh được biết, Hạnh sang Trung Quốc và lấy chồng từ năm 2000, sinh sống tại đội 17 Tùng Bình, Hà Khẩu, Vân Nam, Trung Quốc.
Hiện đồn biên phòng Bản Lầu đã hoàn chỉnh hồ sơ và bàn giao hai đối tượng trên cho Trung tâm Y tế huyện Mường Khương để đưa đi cách ly theo quy định.
Vụ việc tại Lào Cai nói trên chỉ là một trong khá nhiều trường hợp nhập cảnh trái phép.
Được lực lượng chức năng nước ta phát hiện thời.
Gian gần đây, dịch bệnh COVID-19 trên thế giới đang diễn biến rất phức tạp.
Số lượng người mắc bệnh và người chết liên tục gia tăng.
Còn ở nước ta thì dịch bệnh cũng có nguy cơ bùng phát trở lại.
Nhất là trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 sắp tới, khi mà nhu cầu du lịch của người dân tăng cao.
Bởi vậy, Bộ Y tế kêu gọi mỗi người dân.
Hạn chế đến nơi công cộng, tụ tập đông người không cần thiết.
Không được chủ quan, lơ là, luôn đề cao cảnh giác phòng chống dịch.
Khi phát hiện các trường hợp nghi ngờ nhập cảnh trái phép.
Cần lập tức thông báo ngay cho chính quyền địa phương để tổ chức cách ly, xử lý kịp thời.
Thực hiện tốt khuyến cáo 5K, khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập, khai báo y tế để phòng chống dịch COVID-19.
Liên hệ với đường dây nóng Bộ Y tế 1900 9095 để được tư vấn khi cần thiết.
Vì lợi ích của đất nước, cộng đồng và của chính mình.
Mỗi người dân Việt Nam hãy đồng lòng, quyết tâm giữ vững thành quả đã đạt được.
Trong phòng chống dịch COVID-19.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Phúc Thọ, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Đức Thành.
Sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn 5, xã Tam Hiệp, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại xã Quỳnh Bảng, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đối tượng Hồ Đăng Phúc sinh năm 1995 và đối tượng Hồ Đình Đông sinh năm 1992.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín nghìn hai trăm ba mươi bốn

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.